Đồng bằng sông Cửu Long là vùng sản xuất nông nghiệp chủ lực của cả nước, do đó hàng năm nông dân sử dụng một lượng lớn phân bón.
Thế nhưng tình trạng phân bón giả kém chất lượng ngày càng phổ biến, khiến cho không ít nông dân gặp cảnh tiền mất tật mang.
Thời gian qua, lực lượng chức năng các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã phát hiện nhiều vụ phân bón giả trên địa bàn.
Trong đó đa phần là phân NPK do những đơn vị không có tên tuổi sản xuất.
Đặc biệt, các đơn vị này còn liên kết với các tổ chức đoàn thể ở địa phương để làm hội thảo giới thiệu sản phẩm.
Nhằm tạo niềm tin cho nông dân.
Phân bón giả không chỉ khiến nông dân mất tiền mà còn làm ảnh hưởng tới năng suất cây trồng.
Chất lượng sản phẩm, giảm màu mỡ của đất, gây ô nhiễm môi trường, đồng thời ảnh hưởng tới sức khỏe cộng đồng.
Làm mất uy tín nông sản trên thương trường quốc tế.
Trước thực trạng này, lực lượng chức năng các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã tăng cường các biện pháp quản lý.
Việc lưu thông phân bón từ gốc, nhất là đối với các đại lý.
Bên cạnh đó còn đẩy mạnh tổ chức lại sản xuất lúa từ nhỏ lẻ sang mô hình cánh đồng lớn.
Liên kết với các doanh nghiệp cung ứng giống, phân bón và tiêu thụ nông sản.
Cùng với đó là đẩy mạnh tuyên truyền để nông dân phân biệt đâu là phân giả, kém chất lượng, kêu gọi mọi người tố giác phân giả.